Khi tỉnh Quảng Ngãi xuất hiện ca bệnh COVID-19 đầu tiên thì công an tỉnh đã kích hoạt toàn lực lượng vào trạng thái khẩn cấp.
Và huy động tối đa các lực lượng tham gia truy vết tất cả các trường hợp liên quan đến ca bệnh.

Công tác truy vết trong giai đoạn đầu rất quan trọng, giúp xác định được nguồn gốc lây và tâm điểm của dịch covid mười chín.
Để từ đó tổ chức phong tỏa kịp thời, cách ly triệt để được các trường hợp F1, ngăn ngừa được các chuỗi lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiểu được tầm quan trọng của công tác truy vết, truy nguồn không kể ngày đêm.
Công an thị xã Đức Phổ huy động tối đa các lực lượng tham gia truy vết ngay từ khi có ca bệnh COVID-19 phát sinh. Liên tục xuất hiện các cái ca nhiễm bệnh, thì số lượng F1, F0, F1, F2 thì ngày càng tăng nhanh. Thì.
Công an thị xã đã tăng cường một cái tổ truy vết là hơn 10 đồng chí để tham gia phối hợp với các lực lượng liên quan để truy vết, xác định được cái mốc dịch tễ và tiến hành là thường xuyên trao đổi với các lực lượng có liên quan để xác định cái.
Cái nơi đến của các ca bệnh. Khi có được thông tin về các mốc dịch tễ, lực lượng công an sẽ thông báo ngay cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh trong thời gian nhanh nhất.
Đồng thời, khẩn trương thông báo chính quyền địa phương, y tế cơ sở, điều động nhiều đội truy vết đồng loạt các mốc dịch tễ.
Phối hợp với các lực lượng địa phương thực hiện việc truy vết. Đến nay, lực lượng công an Đức Phổ đã truy vết trên 500 F1, F2.
Xác định yếu tố truy vết, truy nguồn lây là một trong những yếu tố quyết định trong tác phòng chống dịch.
Công an đã cắt cử lực lượng ngoài việc chốt chặn thì tập trung trong công tác truy vết và công tác truy nguồn.
Nội dung này chúng tôi đã phối hợp tốt với CDC của Quảng Ngãi cùng với lực lượng y tế địa phương và chính quyền.
Có một lực lượng chuyên trách đi truy vết.
Hiện nay chúng tôi đang tập trung vào cái số các quán ăn phục vụ cho lái xe đường dài.
Hiện nay chúng tôi đang tập trung cái khâu truy vết và khâu truy nguồn ở tại cái số diện đối tượng này.
Những ngày này, thức trắng đêm, xuyên đêm là công việc thường xuyên đối với lực lượng chức năng.
Trong đó có cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tất cả đang chung sức cùng với chính quyền và nhân dân đẩy lùi dịch bệnh.